Sau hơn 2 ngày thi, hôm nay 27 tháng 6, các thí sinh của tỉnh Đắk Lắk đã kết thúc kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Đắk Lắk đón hơn 22.000 thí sinh dự thi.
Kết thúc kỳ thi tại địa phương này đã có hơn 1.100 lượt thí sinh vắng mặt không có lý do, phần lớn là thí sinh tự do.
Đặc biệt kỳ thi năm nay, Hội đồng thi tỉnh Đắk Lắk ghi nhận không có bất kỳ trường hợp thí sinh hay cán bộ chấm thi nào vi phạm quy chế thi.
Đánh giá về đề thi, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk cho rằng đề thi năm nay có độ khó và sự phân hóa cao hơn so với năm 2017 do có nhiều kiến thức của cả lớp 11 và 12.